Thưa quý vị, vào tối ngày 22 tháng 6, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh có một sản phụ gặp sự cố sau khi sinh nở.
Được chẩn đoán là sản giật cần truyền gấp một lượng lớn nhóm máu A.
Tuy nhiên thì thời gian vừa qua do ảnh hưởng của dịch Covid-19 trên địa bàn diễn biến khá phức tạp.
Công tác hiến máu tập trung gặp khó khăn nên lượng máu dự trữ nói chung và nhóm máu A nói riêng của bệnh viện đã khan hiếm.
Khiến cho tình hình của sản phụ trở nên rất nguy cấp.
Không một chút ngần ngại, chưa đầy 25 phút sau khi nhận được thông tin.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Tĩnh mang nhóm máu A đã có mặt sẵn sàng hiến máu để cứu sản phụ.
Đó là Thiếu tá Phan Anh Hào, đội trưởng phòng an ninh điều tra, Đại úy Nguyễn Tuấn Anh, cán bộ phòng cảnh sát kinh tế.
Đại úy Phan Mạnh Hưng, cán bộ phòng cảnh sát giao thông, Đại úy Trương Công Tâm, cán bộ và hạ sĩ Lê Quang Trường.
Công dân phục vụ có thời hạn trại tạm giam Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Dưới sự giúp đỡ của các bác sĩ, sau khi tiến hành đầy đủ các xét nghiệm, khai báo y tế.
Tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tất cả 5 cán bộ chiến sĩ đều đủ điều kiện tham gia hiến máu trực tiếp.
Từng đơn vị máu các thành viên vừa hiến xong được bệnh viện đưa ngay xuống để truyền máu cho sản phụ.
Sau một tuần điều trị tích cực, hiện sức khỏe của sản phụ đã ổn định.
Hành động kịp thời hiến máu của 5 cán bộ chiến sĩ công an Hà Tĩnh đã góp phần quan trọng trong việc.
Cứu sống sản phụ được người nhà bệnh nhân và các y bác sĩ hết sức ghi nhận, cảm phục.
Đồng thời viết thêm những câu chuyện đẹp về người chiến sĩ.